Chỗ chỉ đạt 6,5 tiêu chí một xã, đến nay Đảng bộ và nhân dân huyện Hoa Lư đã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Để trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Ninh Bình.
Là huyện nông thôn mới đầu tiên của cả nước xét theo tiêu chí mới.
Trong 6 năm qua, Hoa Lư đã huy động được tổng nguồn vốn trên 2.800 tỷ đồng.
Cho xây dựng nông thôn mới, trong đó nhân dân đóng góp trên 1.200 tỷ đồng.
Năm 2016, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 36 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo còn 2,7%, số lao động có việc làm thường xuyên.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tặng Đảng bộ và nhân dân huyện Hoa Lư, trao huân chương lao động hạng ba tặng ông Nguyễn Sĩ Trí.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hoa Lư.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã trao bằng công nhận danh hiệu huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Trao cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ cho Đảng bộ, quân và dân huyện Hoa Lư.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể và một cá nhân.
về những thành tích xuất sắc đạt được trong thời gian vừa qua.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 10 năm Viettel đầu tư ra nước ngoài diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Viettel phải bảo vệ thương hiệu của mình.
Như bảo vệ tài sản của quốc gia, bởi một thương hiệu tốt không chỉ là tài sản của doanh nghiệp.
Mà còn là tài sản quốc gia.
Trải qua ba giai đoạn xây dựng và phát triển, đặc biệt là 10 năm trở lại đây.
Viettel đã vươn lên mạnh mẽ, trở thành tập đoàn viễn thông và công nghệ thông tin lớn nhất Việt Nam.
Sau 10 năm tham gia hoạt động đầu tư quốc tế, Viettel này đã xuất hiện tại 9 quốc gia.
Với quy mô dân số 320 triệu dân, gấp 3 lần dân số Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh tập đoàn đã tạo niềm tin cho cộng đồng quốc tế.
Các đối tác nước ngoài và điều đặc biệt quan trọng là đã truyền cảm hứng và sự tự tin.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam trong đầu tư kinh doanh ở nước ngoài.
Thủ tướng mong muốn Viettel phải thực hiện tốt vai trò là trung tâm thúc đẩy.
Khuyến khích khởi nghiệp, trước hết là về viễn thông và công nghệ thông tin.
Viettel tạo ra sự phát triển bền vững cho ngành viễn thông trong nước.
Cũng như của tất cả các quốc gia Viettel đầu tư.
Tại buổi lễ, Viettel đã công bố thông tin chính thức nhận giấy phép đầu.
viễn thông quốc tế

Thưa quý vị, theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Từ giữa tháng 10 năm 2016 đến nay, các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Những nơi vừa hứng chịu đợt hạn hán lịch sử kéo dài.
Đã gặp liên tiếp 5 đợt mưa lũ lớn trên diện rộng với cường độ cực đoan, bất thường và kéo dài.
Trước tình hình mưa lũ liên tiếp diễn ra từ tháng 10 đến nay đã gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản tại khu vực miền Trung.
Vào sáng ngày hôm nay, hội nghị trực tuyến ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ khu vực miền Trung đã diễn ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự và chỉ đạo hội nghị, cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Chỉ tính riêng từ giữa tháng 10 năm 2016 đến nay đã làm 127 người chết và mất tích,
người bị thương, hơn 316 ngôi nhà bị ngập và hư hại.
Hơn 42.000 hecta lúa, 4.700 hecta mạ.
Và hơn 39 hectare hoa màu bị ngập hư hại.
Tổng thiệt hại ước tính trên 8.573 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng biểu dương các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đã nỗ lực cố gắng trong công tác phòng chống và khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Thủ tướng cũng gửi lời chia buồn sâu sắc tới những gia đình bị thiệt hại do lũ.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương tập trung chỉ đạo ứng phó với mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu bằng mọi biện pháp phải tiếp cận bằng được các khu dân cư còn đang bị ngập sâu.
Chia cắt, cô lập để hỗ trợ lương thực và thực phẩm.
Bố trí lực lượng chốt chặn kiểm soát hỗ trợ giao thông tại các gầm tràn.
Bến đò, khu vực bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Tình hình thiên tai bão lũ liên tục vừa qua ở miền Trung là bài học về phát triển rừng và bảo vệ rừng.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đóng cửa rừng tự nhiên.
Có kế hoạch trồng rừng, bảo vệ rừng, góp phần giảm thiểu hậu quả do mưa lũ, thiên tai.
Thưa quý vị, trong hôm nay, mưa lũ tại miền Trung đã giảm.
Dự báo là trong đêm nay và ngày mai thì mưa to chỉ còn diễn ra tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Ninh Thuận.
Lũ trên các sông cũng đang xuống chậm.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Quảng Nam xuống đến Ninh Thuận do nhận được nhiều mây ẩm từ gió đông đưa vào.
Nên sẽ có mưa vừa, thậm chí là mưa to với lượng mưa dự báo từ 30 đến 50 mm.
Mưa rất to với lượng mưa có khả năng lên đến trên 100 mm.
Do mưa đã giảm dần nên trong đêm nay, dự báo lũ trên các sông còn tiếp tục xuống.
Cụ thể, sông Vu Gia tại Ái Nghĩa xuống 7,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Thu Bồn tại Hội An xuống 1,7 m trên báo động 2 0,2 m.
Sông Trà Khúc tại trạm Trà Khúc xuống 4,8 m, dưới báo động 2 0,2 m.
Sông Vệ tại trạm sông Vệ xuống 4,5 m, mức báo động 3.
Sông Côn tại Thạnh Hòa xuống 8.
bốn m trên báo động 3 bốn m.
Sông Ba tại Ayunpa 154,7 m trên báo động 2 0,2 m.
Sông Cái Ninh Hòa tại Ninh Hòa xuống 4,2 m trên báo động 1 0,2 m.
Các sông khác ở Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa xuống dưới mức báo động 1.
Tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng nghiêm trọng vẫn tiếp diễn tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng sạt lở đất ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định và Gia Lai.
Mưa lũ diện rộng đang vùi dập miền Trung.
Nhiều nơi bị cô lập, số người thiệt mạng tiếp tục tăng từng ngày và thiệt hại mà người dân đang phải gánh chịu là vô cùng lớn.
Riêng tại tỉnh Quảng Ngãi, liên tục các đợt lũ kéo dài trong 3 tuần qua gây ngập sâu, chia cắt nhiều vùng dân cư.
Đến thời điểm này, lương thực dự trữ của người dân đã cạn kiệt.
Do lũ trồng lũ liên tiếp nên nhiều hộ dân thiếu thức ăn, nước uống.
Trước tình hình này, trong ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp tế cứu trợ khẩn cấp mì tôm, nước uống cùng nhu yếu phẩm cho dân ở những vùng bị ngập sâu, biệt lập.
Trong sáng nay, chính quyền địa phương huyện Mộ Đức, Tư Nghĩa và biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã chuyển khẩn cấp hơn 2.000 thùng mì gói và nước uống đến 11 thôn thuộc 9 xã vùng ngập trũng.
Hiện tại, nước lũ còn cao trên 2 mét và chia cắt tất cả các tuyến đường.
Trong những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục tiếp tế lương thực cho bà con nhân dân.
Chúng tôi là không biết làm sao đây hết nhá. Ở đây là có một cháu nó sinh rồi cũng nằm que trong nhà luôn. Có nhiều cái khó khăn, rất là khó khăn. Nhưng mà hôm nay có đoàn tới thì bà con tôi rất mừng và cảm ơn.
Theo báo cáo nhanh của tỉnh Quảng Ngãi, hơn 11 hộ dân vẫn còn ngập sâu trong lũ.
Tất cả các tuyến đường trọng yếu liên xã các huyện Tư Nghĩa, Mộ Đức, Nghĩa Hành, Đức Phổ vẫn còn chia cắt.
Do lũ trồng lũ liên tục nhiều ngày nên nhiều điểm dân cư ngập sâu, người dân vẫn chưa tiếp cận được bên ngoài để mua nhu yếu phẩm.
Không để nhân dân thiếu đói, trong ngày hôm nay, nhiều đơn vị cơ quan trong và ngoài tỉnh đã cấp phát thêm 6.000 thùng mì tôm, nước suối, 2 tấn gạo cứu đói cho nhân dân.
Ngày tới tình trạng cô lập, chia cắt các vùng dân cư sẽ tiếp tục kéo dài.
Vì vậy, cơ quan chức năng liên tục ứng trực tiếp tế, cứu trợ lương thực cho người dân, đồng thời chuẩn bị nhân lực dọn dẹp, xử lý môi trường, ngăn chặn dịch bệnh sau lũ.
Vào lúc 6 giờ 30 phút sáng nay, vùng 4 Quân chủng Hải quân nhận được thông báo xin trợ giúp lực lượng, phương tiện của Ủy ban Nhân dân thành phố Cam Ranh và huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa về phòng chống lụt tại một số xã thuộc thành phố và huyện trên.
Vùng 4 Quân chủng Hải quân đã huy động 160 cán bộ chiến sĩ, 17 phương tiện, trong đó có 4 xuồng của Lữ đoàn 101 và Lữ đoàn 957, hai kíp quân y do Trung tá Đỗ Minh, Phó Tham mưu trưởng vùng chỉ huy.
Đúng 7 giờ, các lực lượng đã cơ động đến khu vực xã Cam Thành Nam, thành phố Cam Ranh và xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm giúp người dân vượt qua vùng bị ngập lụt.
đến mười sáu giờ chiều nay các chiến sĩ vùng bốn quân chủng hải quân đã di chuyển được gần năm mươi chiến sĩ
Vùng 4 Quân chủng Hải quân đã di chuyển được gần 50 người và nhiều tài sản của nhân dân ra khỏi khu vực vùng lũ về vị trí tập kết an toàn.
Cùng với đó, kíp quân y của vùng đã kịp thời thăm hỏi, khám sức khỏe cho người dân, vận chuyển một người dân bị thương về đội 486 chữa trị.
Hiện tại, các lực lượng của Lữ đoàn 101 đang tiếp tục khắc phục sự cố vỡ 20 m đê ở thôn Tân Lập, xã Cam Thành Bắc và sẵn sàng xử lý các tình huống tại các xã Cam Thịnh Tây, Cam Thịnh Đông của thành phố Cam Ranh.
Ngoài hỗ trợ lực lượng và phương tiện, vùng 4 Quân chủng Hải quân đã kịp thời hỗ trợ nhiều thùng mì tôm và nhu yếu phẩm, thuốc y tế tại chỗ cho nhân dân gặp nạn.
Mới đây, Đoàn Thanh niên Bệnh viện Đa khoa tỉnh và chi nhánh Ngân hàng Á Châu tại Ninh Thuận đã tổ chức chương trình tư vấn khám bệnh, cấp phát thuốc và tặng quà cho người nghèo và học sinh nghèo vượt khó học giỏi ở xã Bắc Sơn, huyện Thuận Bắc nhằm giúp bà con vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của lũ lụt vừa qua.
Mặc dù trời mưa to, nhưng 70 đoàn viên y bác sĩ đã nỗ lực vượt qua mưa lũ, vận chuyển quà thuốc điều trị bệnh đến tận vùng ngập lụt xã Bắc Sơn để khám, cấp thuốc, tặng quà cho 300 người nghèo, người neo đơn, người thiếu điều kiện chăm sóc sức khỏe tại địa phương, tặng quà cho 100 học sinh nghèo nơi đây.
Mỗi suất quà trị giá 600.000 đồng, gồm thuốc điều trị bệnh, mì ăn liền, dầu ăn, đường, sữa, chăn ấm, ba lô học sinh, vở học sinh, hộp viết học tập, kính cận.
Đây là một trong những hoạt động tình nguyện nhằm giúp người nghèo, học sinh nghèo ở vùng bị lũ lụt vượt qua khó khăn và vui đón Tết Đinh Dậu 2017.
Tiếp theo chương trình, giao chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Nhiều khó khăn khi áp dụng tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện tuyến huyện.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh khiến nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa giảm mạnh.
Sáng nay, 17 tháng 12, nhiệt độ đo được ở mức 7 độ C. Đây là mức nhiệt thấp nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai, nhiệt độ tại Sapa giảm mạnh.
Ban ngày, nhiệt độ ở mức 6 đến 7 độ C, ban đêm nhiệt độ giảm xuống mức cực thấp, chỉ còn khoảng từ 3 đến 4 độ C, kèm theo sương mù dày đặc.
Đợt lạnh này được đánh giá là lạnh nhất từ đầu mùa đông tới nay.
Nhiệt độ thấp kèm theo sương mù gây ảnh hưởng tới đời sống của người dân và hành trình du lịch của các du khách.
Ủy ban nhân dân huyện Sapa khuyến cáo cho người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn, đặc biệt là các tour leo núi có ngủ qua đêm.
Phải trang bị lều bạt và các vật dụng bảo đảm đủ ấm.
Các lái xe tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 4D phải chú ý đi chậm, có đèn xuyên sương và giữ khoảng cách an toàn.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định giao năm bộ Kế hoạch và Đầu tư, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Công thương, y tế, lao động thương binh và xã hội các chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Một số chỉ tiêu cụ thể như với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Thủ tướng Chính phủ giao chỉ tiêu tốc độ tăng tổng sản phẩm.
Trong nước GDP kế hoạch năm 2017 khoảng 6,7%, tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân CPI khoảng 4%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn được giao chỉ tiêu tỷ lệ che phủ rừng kế hoạch năm 2017 là 41,45%.
Tốc độ tăng tổng kim ngạch xuất khẩu 6 bảy là chỉ tiêu kế hoạch năm 2017 được giao Bộ Công Thương.
Bộ Y tế được giao chỉ tiêu số giường bệnh trên một vạn dân, không tính giường trạm y tế xã là 25,5 giường.
Tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế là 82.
Những chỉ tiêu kế hoạch năm 2017 được giao cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội gồm.
Mức giảm tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều từ 1 đến.
Trong đó giảm tỷ lệ hộ nghèo tại các huyện nghèo là 4%, tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị dưới 4.
Năm 2016, tình hình trên biển có nhiều diễn biến phức tạp.
Trên 3.700 lượt tàu cá nước ngoài các loại vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong đó có 170 vụ tàu cá của ngư dân Việt Nam bị lực lượng chấp pháp kiểm soát của Trung Quốc.
Và một số nước trong khu vực xua đuổi bắt giữ. Thấy rõ những.
Cập trên Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã đôn đốc và chỉ đạo sát sao các vùng biển.
Vùng cảnh sát biển bám sát hiện trường xử lý kịp thời.
Trong năm 2016, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã theo dõi, kiểm tra và xử lý gần 51 vụ trên 57 tàu.
Xuồng, xử lý 167 đối tượng vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong đó bàn giao cho các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý 10 vụ trên 9 tàu và 31 đối tượng.
Tăng vật gần 170.000 lít dầu DO, 4.500 lít dầu FO, 85 kg pháo nổ. Xử lý hành chính 40 vụ trên 47 tàu.
Và 135 đối tượng với tổng số tiền xử phạt trên 3 tỷ đồng, 24 triệu 200 nghìn tấn than cám.
Và nhiều hàng hóa khác như thuốc lá, phân bón, gạo, đường với tổng giá trị phát mại hàng hóa lên đến gần 32 tỷ đồng.
Ngoài những hành vi vi phạm, buôn lậu và gian lận thương mại.
Thì những hành vi phạm tội như vận chuyển ma túy cũng có dấu hiệu gia tăng.
Với 175 vụ được triển khai, bắt giữ 223 đối tượng, khởi tố 86 vụ án.
Thu giữ 113 bánh ma túy với nhiều vũ khí nóng và số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Cảnh sát biển đã tích cực chủ động trong đấu tranh chống tội phạm, chống vi phạm ở trên biển.
Trong năm qua thì cảnh sát biển đã xử lý gần 2.000 vụ.
Riêng đấu tranh buôn lậu gian lận thương mại thì 57 vụ.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy thì 171 vụ.
Chúng ta đã khởi tố, chúng ta đã xử lý hành chính.
Đã phát mãi tài sản thì số tiền cũng rất là lớn, cũng 50-60 tỷ.
Ngoài ra thì với cái nhiệm vụ chính trị của mình đã góp phần cho ổn định tình hình trên biển.
Tạo lên một tâm lý rất là yên tâm cho bà con bám biển, giữ biển để chúng ta bảo vệ biển.
Hiện Cảnh sát biển Việt Nam đang mở đợt cao điểm đấu tranh với những hành vi vi phạm trên biển.
Trong những ngày cuối năm 2016, chỉ mới 14 ngày đã xử lý 4 vụ buôn lậu xăng dầu với trị giá hàng tỷ đồng.
Chúng tôi vẫn nhận định là cái dịp cuối năm thì cái tình hình tội phạm.
Và đặc biệt là buôn lậu gian lận thương mại trên biển là sẽ gia tăng.
Do đó chúng tôi tập trung vào các vùng biển trọng điểm như là vùng biển Đông Bắc.
Quảng Ninh, Hải Phòng, vùng biển miền Trung, vùng biển Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu.
Và vùng biển Tây Nam là khu vực giáp ranh giữa Campuchia và Thái Lan.
Đây là những khu vực thường xuyên lực lượng cảnh sát biển phải có mặt để tuần tra kiểm soát.
Để thực hiện tốt cái chức trách nhiệm vụ của mình.
Làm nhiệm vụ thực thi pháp luật trên biển.
Và đấu tranh với hành vi chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Ngay từ những ngày đầu tuần đầu ra quân của cái tháng cao điểm thì lực lượng cảnh sát biển đã thực hiện.
Và chúng tôi đã thu được rất là thắng lợi và đã rất là tích cực và phải nói là kết quả rất là tốt đẹp.
Để đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu trên các vùng biển trong những ngày giáp Tết.
Và hướng tới năm 2017, toàn lực lượng cảnh sát biển cần tăng cường mở thêm kiên quyết các đợt tuần tra.
Kiểm tra tàu thuyền đang hoạt động trên đường biển. Đồng thời mở rộng lộ trình tuyên truyền pháp luật về chủ quyền lãnh thổ biển đảo.
Cho nhân dân tại các vùng biển tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, hướng tới sự bình yên trên biển.
Bộ Y tế vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện gồm 83 tiêu chí được xây dựng trên quan điểm chủ đạo.
Là lấy người bệnh làm trung tâm của hoạt động chăm sóc và điều trị.
Đây là việc làm thiết thực, mang lại lợi ích thiết thực cho người bệnh nhưng lại khó thực hiện.
Đối với các bệnh viện tuyến dưới, như tiêu chí bệnh viện có các khu nhà trọ phục vụ người bệnh, người nhà bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Người bệnh nghèo và các đối tượng được ưu tiên khác. Có mạng internet không dây phục vụ người bệnh.
Có siêu thị nhỏ trong bệnh viện, cung cấp đủ các mặt hàng thiết yếu cho người bệnh và người thân.
Người bệnh được chờ đợi trong phòng đầy đủ tiện nghi, mỗi buồng bệnh có buồng vệ sinh riêng khép kín.
Hay tiêu chí xây dựng hệ thống phát số tự động để hỗ trợ người bệnh, phải lắp máy điều hòa hai chiều.
Hoạt động thường xuyên tại phòng chờ. Trong khi đó, hầu hết các bệnh viện có cơ sở vật chất xuống cấp.
Lạc hậu, trang thiết bị thiếu. Để hoàn thành những tiêu chí này dường như là không khả thi.
Sau 3 năm triển khai thí điểm, các bệnh viện tuyến tỉnh trở xuống hầu hết gặp rất nhiều khó khăn bởi nguồn kinh phí hạn hẹp.
Và thiếu đội ngũ cán bộ chất lượng cao. Hiện toàn tỉnh.
Có 19 bệnh viện, 10 phòng khám đa khoa khu vực, trên 200 trạm y tế và chưa có bệnh viện nào đáp ứng đủ.
Những yêu cầu cơ bản tiêu chí của Bộ Y tế, chứ chưa nói đến việc hoàn thành 83 tiêu chí.
Đa phần các bệnh viện tuyến huyện của Hà Tĩnh đều đang ở trong tình trạng xuống cấp về cơ sở hạ tầng.
Thiếu đội ngũ y bác sĩ chuyên khoa. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Sau 3 năm triển khai theo bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã có sự chuyển biến khá tích cực.
Tạo được sự hài lòng của người bệnh. Tuy nhiên, với diện tích hẹp, cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Nên nhiều tiêu chí như người khuyết tật tiếp cận với các khoa phòng, vườn hoa, nhà vệ sinh.
Hệ thống điều hòa, trang thiết bị, máy móc điều trị cho bệnh nhân khó có thể đáp ứng theo bộ tiêu chí mới. Cái phần đón tiếp là thấy chân tình, tiếp đón là niềm nở, nhưng mà mong muốn nữa, mong muốn hơn nữa là đội ngũ.
Mặc dù bệnh viện này đã đạt các tiêu chuẩn về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Tuy nhiên, để phấn đấu theo bộ tiêu chí mới và tạo được sự hài lòng của người dân trong quá trình khám chữa bệnh.
Thì rõ ràng cơ sở này đang cần sự hỗ trợ rất lớn của các cấp, các ngành từ tỉnh tới trung ương.

sở y tế tỉnh hà tĩnh đã tổ chức tập huấn hướng dẫn mười chín bệnh viện trong toàn tỉnh triển khai tự đánh giá
thiết nghĩ để thực hiện bộ tiêu chí chuẩn chất lượng đã bàn hành các bệnh viện cần tập trung thực hiện những tiêu chí nào dễ trước
còn đối với những tiêu chí khó thì ngành y tế cần có biện pháp lộ trình để từng bước hỗ trợ tháo gỡ
như vậy công tác quản lý bệnh viện cung cấp dịch vụ y tế khám chữa bệnh mới được nâng cao chất lượng

Được nâng cao chất lượng. Trong phần tin thế giới, Tổng thống Colombia và phe đối lập tiếp tục bất đồng về thỏa thuận hòa bình.
Ấn Độ duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhất thế giới.
Sau một thời gian dài thương lượng, các nước thành viên Liên minh châu Âu EU đã đạt được thỏa thuận.
Về cơ chế hủy nhanh chế độ miễn thị thực đối với Ukraine và Georgia.
Đây được xem như một cơ chế bảo vệ nhằm giúp đơn giản hóa các thủ tục.
Cho phép nhanh chóng áp dụng trở lại chế độ thị thực.
Trong trường hợp số.
Người nhập cư và các đơn xin tị nạn từ hai nước này tăng mạnh.
Các nghị sĩ Nghị viện châu Âu đã phê chuẩn cơ chế cho phép nhanh chóng áp dụng trở lại chế độ thị thực.
Đối với công dân các nước thứ ba.
Biện pháp bảo vệ này là điều kiện của một số nước thành viên EU.
Để đổi lấy việc nhất trí miễn thị thực ngắn hạn cho người Ukraine và Georgia.
Quyết định áp dụng chế độ miễn thị thực của EU với Ukraine và Georgia được rời sang đầu năm tới.
Cơ chế bảo vệ nói trên sẽ giúp đơn giản hóa.
Các thủ tục cho phép áp dụng trở lại chế độ thị thực.
Trong trường hợp sau khi chuyển sang chế độ miễn thị thực.
Mà số người nhập cư từ Ukraine và Georgia tăng đột biến.
Hoặc số đơn xin tị nạn tăng mạnh.
EU sẽ chỉ có thể áp dụng biện pháp này trong trường hợp Ukraine và Georgia.
Không tạo điều kiện cho việc hồi hương công dân của mình.
Cũng như khi người nhập cư vi phạm trật tự công cộng hay an ninh nội địa của các nước EU.
Liên quan đến thỏa thuận hòa bình tại Colombia.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos.
Và cựu Tổng thống Alvaro Uribe vẫn tiếp tục bất đồng về nội dung thỏa thuận hòa bình.
Với lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Trong cuộc đối thoại với giáo hoàng Francis tại Rome, Italia.
Tổng thống Santos bày tỏ sẵn sàng tìm cách tiếp cận với phe đối lập của ông Uribe.
Người đứng đầu phe phản đối thỏa thuận đã đạt được giữa chính phủ và FARC.
Trong việc thực thi văn bản đã được ký kết.
Tuy nhiên, ông Uribe vẫn giữ nguyên quan điểm không chấp nhận nội dung thỏa thuận hòa bình.
Sau 20 phút đối thoại.
Trước đó, trong cuộc gặp riêng với giáo hoàng Francis.
Ông Santos bày tỏ mong muốn Vatican giúp đỡ trong việc đạt được nền hòa bình dài lâu ở Colombia.
Về phần mình, ông Uribe khẳng định các thủ lĩnh của FARC cần phải đi tù.
Vì những tội ác đã gây ra và không được tham gia tranh cử.
Giáo hoàng Francis luôn ủng hộ tiến trình hòa đàm giữa chính phủ Colombia và FARC.
Trong suốt 4 năm qua, kể từ khi hai bên bắt đầu đàm phán tại Cuba.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ đã tăng hơn gấp đôi giải thưởng.
Lên 25 triệu đô la Mỹ cho ai cung cấp thông tin về thủ lĩnh tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng Abu Bakr al-Baghdadi.
Nhằm giúp xác định vị trí, bắt giữ hoặc kết án phần tử đứng đầu nhóm thánh chiến này.
Baghdadi, một người gốc Iraq có tên thật là Ibrahim al-Samarai.
Từng tuyên bố là vua Hồi giáo của vùng lãnh thổ rộng lớn trải dài từ Iraq sang Syria.
Cách đây 2 năm. Hiện chưa biết chính xác tên này đang ẩn náu ở đâu.
Và các nguồn tin cho biết hắn có thể đang ở.
Thành phố Mosul của Iraq hiện do IS kiểm soát.
Hoặc tại vùng lãnh thổ do IS nắm giữ ở phía tây thành phố này, gần biên giới với Syria.
Các quan chức người Quốc tin rằng trước sức ép ngày càng mạnh từ các chiến dịch quân sự.
Của liên quân vào Mosul đã khiến Baghdadi và các thuộc hạ hàng đầu phải di chuyển liên tục để ẩn náu.
Tháng 10 năm 2011, Bộ Ngoại giao Mỹ đã treo thưởng 10 triệu đô la cho ai cung cấp thông tin về đối tượng này.
Trong báo cáo kinh tế của Tổng thống năm 2017 trình lên Quốc hội Mỹ.
Các chuyên gia kinh tế Mỹ nhận định Ấn Độ vẫn là một trong những nước tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Song cũng cần lưu ý rằng lĩnh vực công của nước này vẫn còn thiếu hiệu quả và tình trạng bất bình đẳng vẫn tồn tại.
Báo cáo nêu rõ cường quốc châu Á này vẫn duy trì vị thế là một trong những nước tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP thực tế đạt mức 7,3% trong 4 quý cả năm 2015.
Tuy nhiên, Ấn Độ vẫn đang phải đối mặt với nhiều vấn đề tồn tại như quản lý và hoạt động trong lĩnh vực công.
Thiếu hiệu quả, người nghèo chưa được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe đầy đủ và gặp khó khăn trong các dịch vụ tài chính.
Ngoài ra, báo cáo trên cũng lưu ý các nước xuất khẩu sang Trung Quốc và các nền kinh tế phát triển sẽ bị tác động bởi sự sụt giảm tại những thị trường quan trọng này.
Báo cáo viết sự tăng trưởng kinh tế ở Trung Quốc đang có xu hướng giảm và nước này đang nỗ lực tái cân bằng từ nền kinh tế theo định hướng tiêu dùng cá nhân.
Với cảnh sắc thiên nhiên kỳ thú, những bãi biển cát trắng trải dài hay rừng mưa trong lòng đô thị, thành phố kỳ diệu Rio de Janeiro của Brazil vừa được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản thế giới.
UNESCO quyết định đưa Rio de Janeiro vào danh sách các di sản được bảo vệ. Đây là sự tổng hòa kỳ diệu của vẻ đẹp nhân tạo và vẻ đẹp thiên nhiên kỳ thú.
Chính sự pha trộn này đã hình thành nên văn hóa đặc trưng của thành phố.
Mang lại cho nơi đây một vẻ đẹp kỳ thú, cuốn hút du khách thập phương, cũng như là nguồn cảm hứng nghệ thuật bất tận cho các nghệ sĩ.
Trên thực tế, UNESCO đã đưa thành phố lớn thứ hai của Brazil này vào danh sách những di sản thế giới hồi năm 2000.
Song quyết định này đến bây giờ mới được công bố sau khi Brazil nộp báo cáo về kế hoạch bảo vệ những địa điểm nổi tiếng như công viên Flamengo.
Núi Viên Đường, ngọn núi Corcovado, bãi biển Copacabana.
Vườn thực vật và vườn quốc gia Tijuca.
UNESCO công nhận Rio de Janeiro là di sản thế giới bởi đây là một thành phố với rừng trong lòng đô thị lớn.
Không những hấp dẫn du khách với cảnh sắc tự nhiên, Rio de Janeiro còn nổi tiếng trên toàn thế giới.
Bởi bức tượng Chúa Giêsu sừng sững trên ngọn núi Corcovado, sân vận động Maracana huyền thoại.
Cùng những lễ hội Carnival sôi động lớn nhất hành tinh và những vũ điệu samba nóng bỏng.
Tất cả những điều này đã khiến Rio de Janeiro trở thành địa điểm không thể bỏ qua khi du khách.
Đặt chân tới đất nước Nam Mỹ Brazil xinh đẹp.